Các đại lý để gom về đại lý cấp cao hơn. Trong 9 đối tượng bị bắt, có 7 đối tượng là nữ giới. Công an đã thu giữ hơn 1 tỷ đồng tiền mặt, 12 máy fax, 12 điện thoại di động, 45 bảng đề.
Đây là đường dây đánh bạc có tổ chức với quy mô lớn, với hình thức tinh vi và phức tạp.
Công an tp Vinh đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết đã ra quyết định khởi tố đối tượng Đỗ Khắc Tiềm.
Chú huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào khoảng tháng 11 năm 2014, Tiềm tự nhận mình có nhiều mối quan hệ có thể.
Xin việc làm vào các cơ quan nhà nước.
Thông qua người quen, một người dân ở phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột.
Có nhờ Tiềm xin cho con gái mình vào làm kế toán trường học.
Tiềm ra giá là 150 triệu đồng và yêu cầu đưa trước số tiền 120 triệu đồng.
Thì trong vòng 45 ngày có thể có quyết định đi làm.
Nạn nhân đã đưa số tiền 120 triệu đồng cho Tiềm.
Sau khi nhận tiền, đối tượng dùng số tiền trên để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Sau một thời gian chờ đợi mà không có kết quả, người dân trên đã làm đơn tố cáo đối tượng Tiềm.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Buôn Ma Thuột tiếp tục điều tra mở rộng.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan điều tra công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang xác minh chiếc ô tô liên quan đến vụ tai nạn nghiêm trọng khiến hai người tử vong.
Xảy ra trên quốc lộ 1 đoạn qua phường Trung Mỹ Tây.
Trước đó khoảng 23 h ngày 8 tháng 10, anh Lương Văn Tiến, 24 tuổi, quê Quảng Nam.
Chạy xe máy trên quốc lộ 1 hướng từ quận Thủ Đức đi quận 12.
Khi gần đến cầu vượt An Sương thì va chạm với xe đạp do hai thanh niên điều khiển khiến một người bị thương.
Hai phương tiện được đưa vào lề đường để tránh cản trở giao thông.
Sau đó anh Tiến ra nhặt mũ bảo hiểm rơi trong lúc va chạm.
Cùng thời điểm, anh Phạm Minh Thắng 22 tuổi và anh Quân 24 tuổi cùng quê Bến Tre.
Chạy xe máy biển số 71C 22448 tới đã đâm vào anh Tiến rồi ngã qua làn đường ô tô.
Một chiếc ô tô lao tới đã cán anh Thắng và anh Quân tử vong.
Sau tai nạn, chiếc ô tô đã rời khỏi hiện trường.
Hiện các đơn vị nghiệp vụ công an quận 12 đang truy tìm xe ô tô liên quan.
Liên quan đến vụ bạo hành trẻ em tại Quảng Bình, vào sáng ngày hôm nay.
Công an thành phố Đồng Hới đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với hai bảo mẫu là Lê Thị Hoài Linh.
Tuổi tại Quảng Trị, thường trú ở Bắc Lý, thành phố Đồng Hới, Quảng Bình.
Và Nguyễn Tú Anh, 22 tuổi, chú nông trường Việt Trung, Bố Trạch, Quảng Bình về tội hành hạ người khác.
Ủy ban nhân dân thành phố Đồng Hới đã có quyết định xử phạt hành chính chủ cơ sở mầm non Sơn Ca 22,5 triệu đồng.
Trước đó, như ANTV đã đưa tin, một gia đình gửi con tại cơ sở giáo dục mầm non tư thục Sơn Ca.
Đã phát hiện con mình bị trói tay và chân đang nằm trên sàn nhà.
Sau khi tiếp nhận thông tin, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Bình đã vào cuộc kiểm tra.
Và phát hiện cơ sở mầm non tư thục Sơn Ca chưa có giấy phép hoạt động.
Nên lập tức yêu cầu đóng cửa cơ sở này.
Trước đó, chủ cơ sở đã từng tiến hành làm thủ tục để thành lập trường.
Nhưng Phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố Đồng Hới thấy chưa đủ điều kiện nên đã trả lại hồ sơ. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin nhanh thời sự 120 giây của chúng tôi. Xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo.